Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác của Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Tại buổi làm việc, thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An, đồng chí Nguyễn Đắc Vinh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tình hình kinh tế xã hội.
Công tác xây dựng Đảng sau 2 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 và nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Phương hướng, nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới.
Trong đó về kinh tế, tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm bình quân 2 năm 2016 đến năm 2017 của Nghệ An ước đạt 7,7.
GRDP bình quân đầu người năm 2017 ước đạt 1.500 đô la Mỹ, tăng 12,5% so với năm 2016.
Cơ cấu kinh tế có bước chuyển dịch theo hướng tăng tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ, giảm tỷ trọng nông nghiệp.
Thu ngân sách đạt kết quả khá, tổng thu ngân sách 2 năm từ năm 2000.
Đến năm 2017 ước đạt 22.005 tỷ đồng.
bình quân tăng mười bảy ba mươi một
Về văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, phát triển.
Quốc phòng an ninh về cơ bản bảo đảm nắm chắc tình hình chủ động, xử lý tốt các tình huống.
Góp phần giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, công tác chính trị, tư tưởng được tăng cường.
Việc quán triệt triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với thực hiện chỉ thị số 05.
Của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đạt được một số kết quả bước đầu, góp phần ngăn chặn tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, nâng cao ý thức trách nhiệm.
Trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao trong cán bộ đảng viên.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, tập trung chỉ đạo nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên.
Mặc dù còn một số hạn chế, yếu kém, nhưng trong thời gian tới, tỉnh sẽ tiếp tục tiến hành đồng bộ.
Các giải pháp khai thác tối đa tiềm năng, lợi thế của tỉnh, tranh thủ sự hỗ trợ của các ban.
Bộ ngành trung ương thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng. Sau khi nghe các đại biểu dự hội nghị thảo luận.
Thể hiện sự nhất trí về các báo cáo của Tỉnh ủy Nghệ An, đồng thời đóng góp nhiều ý kiến về phương hướng.
Giải pháp trong thời gian tới, giải đáp, tìm hướng tháo gỡ cho các kiến nghị của Nghệ An.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng phát biểu ghi nhận và đồng tình với các kết quả của Nghệ An đã đạt được.
Trong thời gian qua, Tổng Bí thư đánh giá cao các ý kiến, nghiên cứu cụ thể cho thấy sự quyết tâm.
Trách nhiệm của các đại biểu. Tổng Bí thư chỉ rõ Nghệ An có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng.
Về địa chính trị, kinh tế, văn hóa, an ninh quốc phòng, đối ngoại đối với khu vực nói riêng.
Và cả nước nói chung. Đây cũng là mảnh đất địa linh nhân kiệt, sản sinh ra nhiều người con ưu tú.
Trong đó đặc biệt nhất là Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Tổng Bí thư nhận định thời gian qua.
Nghệ An đã có những bước phát triển rất nhanh, bài bản, chắc chắn về mọi mặt.
Tuy nhiên không được bằng lòng với kết quả đã có mà phải tiếp tục vươn lên mạnh mẽ hơn nữa.
Thế này đã là tốt rồi nhưng mà không phải chỉ muốn dừng lại ở đây, mà phải vươn lên mạnh hơn nữa, quyết liệt hơn nữa, không chịu thua kém ai.
Làm sao nó xứng tầm với cái vị trí như nói ở bên trên, đáp ứng được lòng mong mỏi của nhân dân Nghệ An.
Đảng bộ chính quyền Nghệ An và đồng bào cả nước kỳ vọng lắm.
Nói quê hương của Bác là thiêng liêng, đều đánh giá rất cao cái vị thế quan trọng của Nghệ An.
Lâu nay ta nói nhiều rồi nhưng mà hình như vẫn chưa đủ.
Về địa lý thì nó là như thế, là tự nhiên trời phú cho.
Nhưng còn con người của Nghệ An, truyền thống lịch sử văn hóa của Nghệ An.
Vùng đất địa linh nhân kiệt nổi tiếng hiếm có, không phải nơi nào có được đâu.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng nhắc nhở nỗ lực phấn đấu vươn lên phải chắc chắn, bài bản, không được sốt ruột, đánh đổi.
Phải liên tục đổi mới tư duy, đặt vị trí quan trọng cho yếu tố con người.
Cần giải quyết hai điểm khó nhất.
Là nguồn lực và vốn cùng cơ chế và chính sách, phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành.
Các cơ quan hữu quan, các địa phương trong khu vực.
Với các kiến nghị của Nghệ An, Tổng Bí thư nhất trí đồng ý toàn bộ và tin tưởng với những thế mạnh.
Tiềm lực, vị trí vai trò sẵn có, chắc chắn Nghệ An sẽ tiếp tục phát triển.
Vươn lên xứng đáng với vị trí, vai trò quan trọng hàng đầu của khu vực nói riêng và đất nước nói chung.